Thưa quý vị, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam từng được tạp chí du lịch nước ngoài bình chọn là một trong 10 điểm đến tốt nhất của châu Á.
Đây là nơi hội tụ của nhiều nền văn hóa.
Thế nhưng thành phố Hội An giờ đây đang có nguy cơ bị phá vỡ trước tình trạng xô bồ, nhếch nhác, giành giật, gây ra sự bất an giữa lòng thành phố yên bình.
Cùng với các địa điểm du lịch nổi tiếng ở miền Trung như Cố đô Huế, Động Phong Nha Quảng Bình, khu du lịch Bà Nà Đà Nẵng, du lịch tại đô thị cổ Hội An tỉnh Quảng Nam, trong những năm qua có bước phát triển đáng ghi nhận.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An, 6 tháng đầu năm 2018, tổng lượng khách tham quan, lưu trú trên địa bàn thành phố ước đạt hơn 2,68 triệu lượt, tăng 69,43% so với cùng kỳ.
Trong đó, tổng lượt khách lưu trú đạt 885.000 lượt, tăng 25,73% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, theo ông Nguyễn Chí Trung, Giám đốc Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa Hội An, việc lượng du khách đến Hội An tăng cao qua từng năm đã khiến thành phố này đối mặt với một số thách thức không hề nhỏ.